Trước thềm Đại hội Đảng các cấp, nhiều đồng chí lãnh đạo chủ chốt các xã thị trấn trên địa bàn huyện Tam Đảo.
Lãnh đạo các cơ quan của tỉnh Vĩnh Phúc và Trung ương nhận được nhiều đơn thư nặc danh.
Tố cáo nhiều hành vi vi phạm của lãnh đạo huyện Tam Đảo.
Nhận thấy các nội dung tố cáo trên có dấu hiệu vu khống, không đúng sự thật, phá rối đại hội đảng các cấp.
Thực hiện chỉ đạo của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo Bộ Công an.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian điều tra, đến ngày 15 tháng 9 năm hai nghìn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ đối tượng Nguyễn Mạnh Toàn.
Sinh năm 1969, Phó Ban Tuyên giáo huyện ủy Tam Đảo.
Về hành vi viết đơn thư nặc danh, vu khống nhằm hạ uy tín các đồng chí lãnh đạo huyện Tam Đảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Mạnh Toàn.
Để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hồng Thị Lẻ, 44 tuổi.
Trú tại xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, năm 2000, bị can Lẻ đứng ra lập đường dây hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến ngày 19 tháng 4 năm 2020, do mất khả năng tài chính, bị can tuyên bố vỡ hụi.
Thời điểm vỡ hụi còn 26 dây hụi chưa kết thúc được mở trong khoảng thời gian đầu năm 2013.
Trong 26 dây hụi này, cơ quan điều tra đã xác minh làm rõ 8 dây hụi mùa, 2 dây hụi tháng.
Bị can có hành vi gian dối và tự ý lấy tên hụi viên hốt chiếm đoạt hơn 850 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án khởi.
Bị can đối với Nguyễn Văn Hồng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lập các tài khoản Facebook vào các hội nhóm mua bán các loại mặt hàng khác nhau.
Sau khi đặt hàng, Hồng ra ngân hàng chuyển tiền đặt cọc cho người bán để lấy lòng tin.
Rồi yêu cầu gửi hàng qua xe khách.
Gần đến thời điểm nhận hàng, Hồng chụp ảnh giấy đã nộp tiền chuyển khoản do Hồng làm giả gửi cho người bán.
Nhận được hàng, Hồng lại bán sản phẩm lừa được để kiếm tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 7 năm 2020 đến nay.
Hồng đã lừa đảo 7 vụ với tổng giá trị hàng hóa trên 100 triệu đồng.